Theo thống kê mới nhất của trạm trồng trọt bảo vệ thực vật huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hiện có gần 200 hectare cam quýt tại các xã thị trấn trong vùng có biểu hiện vàng lá.
Thối rễ gây thiệt hại không nhỏ cho người trồng cam.
Diện tích cam quýt bị vàng lá không chỉ dừng lại ở các diện tích cam sành và cam đang cho thu hoạch.
Mà cả các diện tích cam ghép mới trồng.
Qua đánh giá bước đầu của Viện Giống cây trồng Hà Nội và cán bộ trạm trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Thì nguyên nhân chính là do người dân chăm sóc chưa đúng kỹ thuật.
Đối với các diện tích cam mới trồng, nhiều hộ đã lạm dụng phân bón vô cơ.
Bón quá liều lượng, bón ngay trên phần rễ non gây sót rễ, dẫn đến cây vàng lá.
Đối với các diện tích cam đang cho thu hoạch, do người dân sử dụng quá nhiều lần biện pháp khoanh cành.
Gây ức chế quá trình lưu dẫn chất dinh dưỡng nuôi thân lá, dẫn đến cây vàng vọt và càng rụng quả nhiều hơn.
Các cán bộ chuyên môn khuyến cáo người dân cần tuân thủ đúng quy trình kỹ thuật trồng.
Chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh, hạn chế tác động ngược lại của các loại phân bón, thuốc bảo vệ thực vật đối với cây trồng.